Không đội mũ bảo hiểm hay là chở quá số người quy định. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết sẽ xử lý nghiêm các hành vi dẫn tới tai nạn như là chạy quá tốc độ quy định, vi phạm về nồng độ cồn, chất kích thích, đi không đúng phần đường, làn đường, đi ngược chiều, đi vào đường cấm, tránh vượt, dừng đỗ không đúng quy định, chở quá số người quy định.
Tất cả những trường hợp vi phạm này đều được hệ thống camera ghi lại hình ảnh, lưu trữ trong hệ thống phần mềm.
Sau khi hết thời gian cách ly xã hội, đơn vị sẽ gửi thông báo yêu cầu lái xe vi phạm đến nộp phạt.
Thưa quý vị, Quảng Ninh là địa bàn có mạng lưới giao thông trải dài với nhiều tuyến đường huyết mạch.
Và để kiểm soát tốt tình hình dịch COVID-19, tỉnh Quảng Ninh đã lập nhiều chốt kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh.
Trong đó có 10 chốt liên ngành gồm có công an, quân đội, y tế, thanh tra giao thông, chính quyền địa phương.
Tại các chốt điểm kiểm soát, mọi người đều chấp hành yêu cầu của cơ quan chức năng.
Và lực lượng chức năng tại chốt đã áp dụng nhiều biện pháp xử lý tình huống hiệu quả với phương châm nhanh gọn, an toàn, không bỏ sót.
Chốt cầu Vàng Chua nằm trên địa bàn thị xã Đông Triều là tuyến đường giao thông huyết mạch.
Lưu lượng xe qua đây là rất lớn. Để kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sau khi hoàn thành việc khai báo y tế, các lái xe nhận lại giấy chứng nhận và giấy này sẽ được sử dụng đi vào địa phận tỉnh Quảng Ninh trong ngày hôm đó.
Mà không phải khai báo ở các trạm khác. Thời gian khai báo chỉ mất khoảng từ 3 đến 5 phút. Để mà thông thoáng được tất cả các phương tiện đi nhanh thì là đội thanh tra là phối hợp với lại cả bên công an, tất cả các lực lượng là giải quyết là cho anh em lái xe phát tờ rơi để anh em ghi những thông tin trước, đến chốt trạm này chỉ xuống kiểm tra thân nhiệt và khai báo y tế và đi mỗi trong quá trình đó thì là nó.
Các chốt kiểm soát được gắn trách nhiệm của người đứng đầu địa phương, triển khai các biện pháp kiểm tra, giám sát 100% người, phương tiện ra vào Quảng Ninh.
Đồng thời hướng dẫn tuyên truyền cho các tài xế về quy định kiểm soát dịch bệnh để họ thông cảm và chia sẻ, không gây phiền hà, mất thời gian của người dân và tài xế.
Thưa quý vị, trước tình trạng xe chở quá tải gia tăng trên địa bàn, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông và hư hỏng mặt đường bộ.
trong tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Sở Giao thông Vận tải Yên Bái đã chỉ đạo thanh tra, thành lập tổ kiểm tra tải trọng xe tại trạm cân lưu động và bằng cân xách tay trên địa bàn tỉnh.
Qua kiểm tra 195 phương tiện, phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính 31 trường hợp, nộp vào kho bạc nhà nước 45,5 triệu đồng.
Tại các trạm cân lưu động phát hiện 11 phương tiện vi phạm, xử phạt vi phạm hành chính hơn 25 triệu đồng, kiểm tra đột xuất tải trọng xe bằng cân xách tay.
Phát hiện 9 trường hợp vi phạm.
Xử phạt hành chính hơn 14 triệu đồng, 13 xe vi phạm cơi nới kích thước, giới hạn chở hàng, 3 xe quá tải, 44 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, xử phạt và tạm giữ giấy phép lái xe vi phạm, góp phần bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn. Ủy ban.
Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư dự án lắp đặt tấm chống ồn tại phạm vi hai đầu cầu Chương Dương.
Dự án được thành phố giao Sở Giao thông Vận tải Hà Nội làm chủ.
Tư với quy mô đầu tư là cải tạo, sửa chữa lan can cầu và lắp đặt tấm chống ồn phạm vi hai đầu cầu, tổng chiều dài phạm vi dự kiến khoảng 1.000 m.
Mục tiêu dự án nhằm giảm ô nhiễm tiếng ồn và khói bụi, nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân, bảo đảm mỹ quan đô thị, góp phần giảm thiểu ùn tắc và bảo đảm an toàn giao thông.
Tổng mức đầu tư dự kiến gần 15 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách của thành phố. Thời gian thực hiện dự án trong giai đoạn 2021.